Thổ Nhĩ Kỳ dự kiến sẽ công bố một sáng kiến mới nhằm xoa dịu cuộc khủng hoảng lương thực toàn cầu.
Tổng thống nước này Recep Tayyip Erdogan mới đây xác nhận đã nhất trí với người đồng cấp Nga Vladimir Putin.
Về kế hoạch nhập khẩu lúa mì từ Nga để sản xuất bột mì tại Thổ Nhĩ Kỳ và cung cấp miễn phí cho các nước kém phát triển nhất.
Trước đó, Nga và Ukraine nhất trí gia hạn thêm 120 ngày thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc Biển Đen.
Được hai nước ký riêng rẽ với Thổ Nhĩ Kỳ và Liên Hợp Quốc nhằm đảm bảo nguồn cung lương thực.
Cho các thị trường trên toàn cầu trong bối cảnh xung đột giữa hai nước tiếp diễn.
Thỏa thuận ban đầu có hiệu lực 120 ngày, theo đó hết hạn vào ngày 19 tháng 11.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres hoan nghênh việc gia hạn thỏa thuận trên.
Có tên gọi là Sáng kiến Ngũ cốc Biển Đen, đồng thời nhấn mạnh thỏa thuận giúp thế giới tránh được một cuộc khủng hoảng lương thực trên toàn cầu.